Cơ quan điều tra chưa công bố thông tin cụ thể của nghi phạm. Luật sư Trần Hoàng Vũ thông tin, hiện tại cơ quan điều tra chỉ công bố thông tin cá nhân nghi phạm. Cơ quan điều tra đang tiếp tục làm rõ nguyên nhân sự việc, làm rõ mối liên hệ giữa nghi phạm gây án với nạn nhân để giải quyết vụ việc theo quy định của pháp luật.
trong vụ án trên khi phát hiện nạn nhân cơ quan điều tra sẽ khoanh vùng xác định hiện trường để tiến hành khám nghiệm hiện trường

Đã làm rõ danh tính của các đồng phạm nếu có. Khi có bản cáo trạng để truy tố đối với các bị can, sẽ công khai quan điểm của Viện Kiểm sát và công khai các tình tiết quan trọng về vụ án. Khi xét xử công khai, tất cả các tình tiết trong vụ án sẽ được công khai tại phiên tòa để thực hiện hoạt động tranh tụng theo quy định của pháp luật về tố tụng hình sự. Nếu kết quả khám nghiệm và thực hiện các hoạt động tố tụng cho thấy nạn nhân bị tử vong là do bị sát hại, cơ quan điều tra sẽ khởi tố vụ án hình sự để tiến hành điều tra, làm rõ để xử lý theo quy định của pháp luật. Trong vụ án trên, khi phát hiện nạn nhân, cơ quan điều tra sẽ khoanh vùng, xác định hiện trường để tiến hành khám nghiệm hiện trường, thu thập các dấu vết để lại trên hiện trường, các dấu vết trên nạn nhân và tiến hành khám nghiệm để xác định nguyên nhân tử vong, thời điểm nạn nhân tử vong. Không loại trừ khả năng nạn nhân bị sát hại ở một nơi khác rồi bị mang dấu xác đi một nơi khác. Bởi vậy, việc xác định hiện trường chính của vụ án, nơi nạn nhân tử vong là rất quan trọng để xác định được nguyên nhân tử vong và dựng chân dung hung thủ.
Một điều cũng đáng chú ý trong vụ việc này là cơ quan chức năng tìm thấy nạn nhân ở phòng trọ của một người khác.
Nên sẽ phải làm rõ người thuê trọ ở đây là ai, có mối liên hệ gì đối với nạn nhân.
Đồng thời sẽ làm rõ khi rời khỏi nhà, nạn nhân đã liên lạc với ai qua điện thoại, tin nhắn hoặc qua các nền tảng mạng xã hội.
Cơ quan công an sẽ truy tìm điện thoại của nạn nhân, ra soát danh sách điện thoại.
Để xác định các thông tin giữa nạn nhân với những người khác cho đến khi nạn nhân bị sát hại.
Việc xác định hiện trường chính của vụ án và những mối liên hệ cuối cùng đối với nạn nhân là những thông tin quan trọng để xây dựng chân dung hung thủ.
Hung thủ gây án sẽ phải có động cơ, có thể do mâu thuẫn thủ oán.
Có thể vì muốn cướp tài sản hoặc muốn làm chuyện đổi bại với nạn nhân nên đã sát hại nạn nhân.
Cũng có thể hung thủ gây án là người mắc bệnh tâm thần hoặc sử dụng rượu bia, chất cấm dẫn đến mất kiểm soát thực hiện hành vi.
Cơ quan điều tra sẽ làm rõ nguyên nhân sự việc, làm rõ diễn biến các hành vi vi phạm pháp luật của đối tượng gây án.
Xác định hậu quả đã gây ra đối với nạn nhân và xã hội để xử lý theo quy định của pháp luật.
Dù là nguyên nhân nào đi chăng nữa, hành vi sát hại một cô gái tuổi đời còn quá trẻ ở thời điểm Tết âm lịch là hành vi rất tàn nhẫn.
Thể hiện ý thức coi thường pháp luật và gây đau thương mất mát cho gia đình nạn nhân.
Bởi vậy, đối tượng gây án sẽ phải chịu hình phạt nghiêm khắc của pháp luật để răn đe, phòng ngừa chung cho xã hội.
Liên quan đến vụ việc con gái đi Hà Nội rồi mất liên lạc bí ẩn trong suốt 4 tháng, hy vọng gia đình sẽ sớm tìm được con gái.
Những thông tin mới nhất liên quan sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật và gửi tới quý vị.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin được kính chào tạm biệt.